Kiên quyết xử lý cán bộ công chức tiếp tay cho buôn lậu, đó là phát biểu của đại diện văn phòng thường trực.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia tại hội nghị tổng kết công tác năm 2019, triển khai nhiệm vụ năm 2020 diễn ra vào sáng nay tại Hà Nội. Năm.
Năm 2019, Ban chỉ đạo 389 các bộ ngành địa phương và văn phòng thường trực đã triển khai kế hoạch đồng bộ quyết liệt.
Thu được những kết quả tích cực, phát hiện và xử lý hơn 196.000 vụ việc vi phạm, giảm 16% so với cùng kỳ năm 2018.
Thu ngân sách hơn 20.100 tỷ đồng, khởi tố 1.883 vụ, tăng 30% so với cùng kỳ năm 2018 với 2.231 đối tượng. Năm
Năm 2020 được dự báo là năm có nhiều diễn biến phức tạp. Ban chỉ đạo 389 quốc gia sẽ đồng loạt triển khai nhiều giải pháp.
Chỉ thị, kế hoạch, chủ động phối hợp với các cơ quan liên quan, thành lập các tổ công tác để thu thập thông tin về bao che.
Tiếp tay cho hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại của cán bộ công chức khi thi hành nhiệm vụ.
Kiên quyết xử lý các trường hợp vi phạm, tái vi phạm.
Đồng thời xây dựng sửa đổi bổ sung các văn bản quy phạm pháp luật chặt chẽ.
Siết chặt quản lý sản xuất, thương mại nội địa và với nước ngoài.